Sáng nay ngày 8 tháng 1, tại thành phố Vinh, Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Ban liên lạc quân tình nguyện và chuyên gia quân sự Việt Nam tại Nghệ An.
Đại sứ quán Lào tại Việt Nam đã trang trọng tổ chức lễ trao tặng huân chương, huy chương của Đảng và Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho quân tình nguyện và chuyên gia quân sự Việt Nam tại Lào.
Trong hai cuộc chiến tranh, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã cùng kề vai sát cánh, vượt qua muôn vàn hy sinh, gian khổ.
Chiến đấu bên cạnh các lực lượng vũ trang của cách mạng nhân dân Lào.
Riêng tỉnh Nghệ An đã có hàng nghìn người con đứng trong hàng ngũ các đơn vị quân tình nguyện và chuyên gia quân sự công tác chiến đấu và hy sinh tại Lào.
Ghi nhận những chiến công và sự hy sinh anh dũng của lực lượng quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Năm 2016, Nhà nước, Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã quyết định tặng thưởng huân huy chương cho gần 9.000 cán bộ quân tình nguyện Việt Nam.
Trong số này, Nghệ An có 3 liệt sĩ được truy tặng huân chương tự do hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cá nhân được tặng huân chương chiến thắng hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và ba cá nhân được tặng huy chương chống Pháp và chống Mỹ của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.